Công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội vừa có thông báo.
Huy động toàn bộ nhân sự vận hành tuyến đường sắt đô thị số 2A Cát Linh Hà Đông kể từ ngày 27 tháng 10.
Trước đó ngày 19 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký quyết định ban hành quy định về quản lý vận hành khai thác.
Và bảo trì tuyến đường sắt đô thị Hà Nội số 2A Cát Linh Hà Đông, quyết định có hiệu lực kể từ ngày 29 tháng 10.
Khi đi vào vận hành thương mại, người lao động tham gia vận hành tuyến đường sắt này sẽ được hưởng mức lương.
Theo thang bảng lương được phê duyệt và đóng các loại bảo hiểm theo đúng quy định của nhà nước.
Ngoài ra, nhiều sở ngành và 4 quận có đường sắt Cát Linh Hà Đông đi qua cũng được giao các nhiệm vụ công việc cụ thể.
Trong quản lý phục vụ khai thác vận hành tuyến bảo đảm an toàn hiệu quả.